Chiều qua trên Biển Đông đã xuất hiện một vùng áp thấp.
Và trong thời gian tới, vùng áp thấp có khả năng mạnh lên thành áp thấp nhiệt đới.
Và di chuyển chủ yếu theo hướng Tây Tây Bắc đi vào vịnh Bắc Bộ.
Diễn biến của vùng áp thấp sau là áp thấp nhiệt đới còn phức tạp.
Quý vị cần liên tục cập nhật để có phương án phòng tránh.
Trên đất liền từ ngày mai 12 tháng 6 do ảnh hưởng của rãnh thấp và vùng áp thấp trên Biển Đông.
Mưa sẽ gia tăng tại các tỉnh Đông Bắc Bộ, tập trung trong 2 ngày tới.
Người dân đề phòng tố lốc và gió giật trong cơn rông.
Cũng như nguy cơ cao xảy ra sạt lở đất đá, lũ quét và ngập úng cục bộ vùng đồi núi.
Do có mưa nên nhiệt độ duy trì ở mức thấp, phổ biến dưới 33 độ.
Khu vực phía Tây Bắc Bộ chỉ chịu tác động của rãnh áp thấp nên thời tiết vẫn duy trì mưa rải rác.
Tập trung nhiều vào đêm và sáng.
Người dân đề phòng khả năng xuất hiện mưa lớn cục bộ gây sạt lở đất đá hay lũ quét rất nguy hiểm.
Đặc biệt khi mưa đã kéo dài nhiều ngày nay.
Nhiệt độ tại đây ít có sự thay đổi, cao nhất ngày giao động từ 29 đến 33 độ.
Di chuyển xuống Trung Bộ, do cũng chịu ảnh hưởng của rãnh mây rông phía Bắc.
Sau kết hợp với hoàn lưu vùng áp thấp có khả năng thành áp thấp nhiệt đới.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế vẫn xuất hiện mưa rông.
Tập trung tại các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh.
Dự báo nhiệt độ trong 2 ngày tới sẽ giảm nhẹ, phổ biến từ 29 đến 32 độ.
Từ ngày 14 tháng 6, khi hệ thống gây mưa suy yếu.
Thì mưa cũng sẽ giảm trên khu vực.
Nền nhiệt có xu hướng tăng trở lại.
Đối với các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận.
Trong đêm nay và ngày mai, do gió Tây Nam hoạt động mạnh dần.
Vì vậy trời sẽ chuyển nhiều mây, có mưa rông rải rác trong ngày.
Nền nhiệt giảm nhẹ.
Từ ngày 13 tháng 6, thời tiết sẽ dần quay trở lại trạng thái ổn định hơn.
Mưa có chăng cũng chỉ còn tập trung ở các tỉnh Đà Nẵng đến Quảng Nam.
Nền nhiệt tăng trở lại trên khu vực.
Khu vực Tây Nguyên trong 3 ngày tới, gió Tây Nam hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Nên mưa còn diễn ra trên diện rộng.
Mưa tập trung nhiều trong đêm nay và ngày mai, sau giảm dần về diện và cường độ.
Do có mưa và trời nhiều mây nên nhiệt độ cao nhất 3 ngày tới tại đây phổ biến ở dưới 32 độ.
Cũng chịu tác động của gió mùa Tây Nam nên mưa xuất hiện diện rộng tại Nam Bộ trong 2 ngày tới.
Cục bộ có điểm mưa to đến rất to, kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Nên người dân cần chú ý đề phòng.
Từ ngày 14 tháng 6, mưa có xu hướng giảm dần, nền nhiệt tăng trở lại.